Hôm nay, Ủy ban Nhân dân xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước cho biết lực lượng chức năng đã khẩn trương xuống kiểm tra hiện trường cùng với người dân, khắc phục thiệt hại do mưa lớn kèm với gió lốc xảy ra vào tối ngày hôm qua mùng 6 tháng 11.
Trước đó vào tối ngày hôm qua, trên địa bàn xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã xuất hiện mưa lớn kèm theo lốc xoáy làm gãy đổ nhiều cây trồng của 20 hộ dân.
Ngoài ra, gió lốc cũng đã làm gãy đổ đến nhiều hộ gia đình khác trên địa bàn với mức độ nhẹ, mỗi hộ gãy khoảng từ 5 đến 15 cây cao su, một số cây trồng khác như là cây điều, cây ăn trái cũng bị ảnh hưởng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xác minh về thiệt hại, hỗ trợ cho người dân khắc phục thiệt hại hậu quả thiên tai, ổn định sản xuất, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID.